Trong bảng xếp hạng cập nhật mới nhất, Trung Quốc từ thứ hạng thứ hai đã rớt xuống vị trí thứ 32.
Lần đầu tiên ra khỏi top 10 trong xếp hạng chỉ số phục hồi COVID-19 kể từ khi Nikkei Asia cho công bố một chỉ số đánh giá vào tháng 7 năm 2020.
Chỉ số phục hồi COVID-19 của Nikkei Asia được công bố định kỳ vào cuối mỗi tháng, đánh giá 121 quốc gia và vùng lãnh thổ dựa trên tình hình kiểm soát dịch bệnh.
Triển khai tiêm vaccine và mức độ giãn cách xã hội.
Quốc gia có chỉ số càng cao thì càng tiến gần tới trạng thái phục hồi với số ca nhiễm COVID-19 thấp, tỷ lệ tiêm vaccine cao và hoặc ít phải áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội nghiêm ngặt hơn.
Trung Quốc trong kỳ đánh giá tháng 3 đã mất 11 điểm so với tháng trước.
Chủ yếu là do số ca mắc mới trong ngày liên tục xác lập những mốc kỷ lục mới.
Tại Thượng Hải, tâm dịch hiện nay ở Trung Quốc, các trường hợp mắc Covid-19 tăng nhanh.
Ghi nhận hơn 21.000 ca mắc trong ngày 7 tháng 4, chiếm 87% tổng số ca nhiễm trên toàn Trung Quốc đại lục.
Lệnh phong tỏa tại Thượng Hải tiếp tục được kéo dài, chưa rõ thời gian dỡ phong tỏa.
Hoạt động tại trung tâm tài chính lớn nhất Trung Quốc gần như bị đình trệ khi phần lớn các lĩnh vực không thiết yếu được lệnh đóng cửa.
Với 28 điểm trên thang 30 điểm.
Trung Quốc xếp thứ 12 xét theo tiêu chí độ bao phủ vaccine do Nikkei Asia đặt ra.
Thế nhưng tỷ lệ tiêm chủng cũng không đồng đều giữa các nhóm tuổi.
Mới chỉ có khoảng 50% người trên 80 tuổi tại Trung Quốc đã tiêm đủ hai liều vaccine tính đến thời điểm giữa tháng 3 năm 2021.
Kém xa so với tỷ lệ 90% ở Nhật Bản hay Singapore.
Giới chuyên gia nhận định thực tế này tiềm ẩn nguy cơ lớn nếu như tình hình Covid-19 xấu đi, vượt tầm quyền soát.
Đặc khu kinh tế.
Hồng Kông Trung Quốc cũng tụt hạng từ hạng 109 xuống 110.
Số ca nhiễm tại vùng lãnh thổ này giảm 10% so với thời kỳ đỉnh dịch cuối tháng 3.
Tuy nhiên, các biện pháp giãn cách xã hội vẫn được duy trì.
Hồng Kông kiểm soát chặt các chuyến bay đến và đi, cho đến tháng này vẫn áp lệnh cấm bay đối với chính nước.
Trong đó có Mỹ và Anh.
Trung Quốc cũng nhận được điểm số thấp ở tiêu chí phụ này.
Chỉ với hai điểm, số lượng các chuyến bay quốc tế và nội địa giảm lần lượt 92% và 53.
Trong tháng 3 vừa qua so với thời điểm tiền đại dịch.
Hãng Cirium, một công ty chuyên về dữ liệu và phân tích hàng không nhận định.
Ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 là nguyên nhân chính gây ra tình trạng bất trắc trong ngành hàng không của Trung Quốc.
Cùng lúc, Thái Lan cũng tụt 28 bậc, rớt xuống thứ 113 trong xếp hạng của Nikkei Asia.
Số ca nhiễm tại Đông Nam Á giảm, nhưng trường hợp mắc mới tại Thái Lan.
Vẫn đang dẫn đến sự gia tăng đáng kể số lượng các ca bệnh nặng và phải thở máy.
Tại bệnh viện. Nhưng cũng có một số nước tại châu Á vươn lên mạnh mẽ.
Campuchia xếp thứ hai trên bảng xếp hạng với tổng điểm 80,5 điểm.
Chỉ xếp sau các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE với 85,5 điểm.
Đài Loan Trung Quốc cũng giữ vững thứ hạng để có mặt trong bảng top 5 năm tháng liền.